các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Những tác động sâu sắc đối với xã hội và sự thụ hưởng quyền của người dân. Trước những thực tế đó, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ, nhiệm vụ cấp bách hàng đầu hiện nay là kiểm soát đại dịch COVID-19 trên phạm vi toàn cầu. Với kinh nghiệm để sớm đẩy lùi Covid-19, cần tăng cường hợp tác và đoàn kết trên tinh thần trách nhiệm và chia sẻ, nhất là ưu tiên cung cấp vaccine cho người dân, những nước có tỷ lệ tiêm chủng còn thấp, tạo điều kiện để các nước đang phát triển hợp tác sản xuất, tham gia chuỗi cung ứng vaccine. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng nhấn mạnh, để vượt qua đại dịch và phục hồi kinh tế, nhân tố quan trọng hàng đầu là sự nỗ